Tổng thống Mỹ Joe Biden vào ngày hôm qua đã ký ban hành luật chấm dứt quan hệ thương mại bình thường.
Hay quy chế tối huệ quốc với Nga.
Việc ký ban hành luật sẽ mở đường cho Mỹ tăng thuế nhập khẩu với hàng hóa của Nga.
Trước đây với quy chế này, Nga được hưởng mức thuế thấp cũng như các lợi ích khác.
Khi là thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Các chuyên gia cho rằng thuế quan của Mỹ đối với các sản phẩm của Nga sẽ tăng từ 3%.
Lên trung bình khoảng 30.
Theo luật mới ban hành, Belarus cũng sẽ mất quy chế tối huệ quốc.
Cũng trong ngày 8 tháng 4, Tổng thống Biden đã ký ban hành luật cấm nhập khẩu.
Các sản phẩm năng lượng từ Nga.
Ngoài ra, Mỹ thông báo tiếp tục mở rộng các biện pháp nhằm kiềm chế xuất khẩu của Nga và Belarus.
Theo văn phòng đại diện thương mại Mỹ, Nga là đối tác thương mại lớn thứ 26 của Mỹ.
Với kim ngạch thương mại hai chiều là 28 tỷ đô la Mỹ vào năm.